Chiều 20 tháng 5, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Quốc hội đã thông qua nghị quyết bầu ông Trần Thanh Mẫn.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, giữ chức Chủ tịch Quốc hội nhiệm kỳ 2021-2026 với 100% đại biểu Quốc hội, 475 trên 475 tham gia biểu quyết tán thành.
Trong bộ vest sẫm màu, cà vạt đỏ, ông Trần Thanh Mẫn bước lên bục thực hiện nghi lễ nhậm chức.
Phát biểu nhậm chức ngay sau lễ tuyên thệ, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn trân trọng cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội khóa 15.
Đã tín nhiệm bầu ông giữ chức Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là niềm vinh dự to lớn, đồng thời là trách nhiệm cao cả của tôi trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Trong giờ phút trang nghiêm, ông Trần Thanh Mẫn bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đến Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tri ân các bậc lãnh đạo tiền bối, lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động.
các gia đình liệt sĩ, các thương binh, bệnh binh, gia đình có công với đất nước.
Ông cũng trân trọng cảm ơn sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn, sâu sát của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các vị đại biểu Quốc hội, đồng bào cử tri cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài.
Các nước, các tổ chức, cá nhân bạn bè quốc tế đã giúp đỡ, chia sẻ để đất nước Việt Nam ta chưa bao giờ có cơ đồ, tiềm lực, vị thế, uy tín quốc tế như ngày nay.
Tân Chủ tịch Quốc hội cho rằng, dù ở vị trí công tác nào cũng phải luôn kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
đảm bảo cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc và quyền lợi ích hợp pháp, nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Nắm vững và nghiêm túc chấp hành đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Kiên định nhất quán và giữ vững nguyên tắc làm việc của Đảng và pháp luật trước khó khăn, thách thức mới của đất nước.
Thường xuyên tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao đạo đức cách mạng, nghiêm túc tự soi, tự sửa, tự phê bình và phê bình.
Gương mẫu về đạo đức, lối sống trong công tác cũng như trong cuộc sống của bản thân, gia đình.
Luôn nỗ lực quyết tâm cao nhất để cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân thực hiện thành công mục tiêu xây dựng đất nước phồn vinh, văn minh, nhân dân ấm no, hạnh phúc.
Cùng với đó, thực hiện nhiệm vụ quyền hạn được hiến định trong Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bày tỏ, tôi nguyện cống hiến hết sức mình, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn nguyện cùng Quốc hội, tập thể Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội và các vị đại biểu Quốc hội.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động cả về công tác lập pháp, giám sát tối cao và quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tiếp tục tăng cường công tác đối ngoại của Quốc hội cùng với hoạt động đối ngoại của Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Phát huy dân chủ, đoàn kết, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa thực sự của nhân dân, do dân và vì nhân dân.
Ngay sau đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân và đại diện lãnh đạo Đảng và Nhà nước tặng hoa chúc mừng Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trước đó, Trung ương đã thống nhất rất cao giới thiệu Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an để Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch nước.
Ông Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội được giới thiệu để Quốc hội bầu giữ chức Chủ tịch Quốc hội.
Chủ tịch Thường trực Quốc hội khóa 15, được Bộ Chính trị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội phân công điều hành hoạt động của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi kiện toàn được chức danh Chủ tịch Quốc hội khóa 15 theo quy định.